Mùa hội cỏ hồng Lang Biang năm 2018 đã chính thức khai hội tại khu vực hồ Đan Kia.
Suối Vàng, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng. Đây là lần thứ hai mùa hội cỏ hồng được tổ chức.
Trên cao nguyên Lang Biang huyền thoại, thu hút du khách và người dân đến tham quan trải nghiệm.
Cỏ hồng là loài cỏ hoang dại, có sắc hồng pha tím, chỉ pha màu một lần trong năm và dịp cuối thu đầu đông.
Những năm gần đây, khi nhiều nhiếp ảnh gia yêu thiên nhiên cao nguyên Lang Biang ghi lại những góc.
Ảnh cỏ hồng và chia sẻ qua nhiều kênh thông tin khiến nhiều du khách trong nước và quốc tế ước muốn tìm về.
Ngày khai hội, dù thời tiết không thuận lợi nhưng đã thu hút khá đông du khách đến trải nghiệm tham quan.
Chụp hình trên các đồi cỏ hồng lãng mạn.
Chúng tôi cũng thấy là cực kỳ đẹp và chúng tôi quyết tâm là phải đến đây để được có những cái bức hình.
Về đồi Cỏ Hồng. Và đúng là khi mà đến nơi thì tôi cảm nhận là cả một cái triền đồi rất là đẹp.
Vàng cỏ hồng.
Và chúng tôi rất là thấy có một cái không gian rất là khác và chúng tôi chắc chắn là sẽ lần sau sẽ đến, hàng năm sẽ đến đây.
Mùa cỏ hồng Lang Biang năm 2018 diễn ra từ ngày 24 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 với các sự kiện hấp dẫn.
Như thiên đường cỏ hoa với những không gian lãng mạn trên đồi cỏ hồng tự nhiên.
Cùng những tiểu cảnh đậm chất Tây Nguyên phục vụ du khách tham quan ghi hình.
Chương trình vó ngựa thảo nguyên cỏ hồng với giải đua ngựa không yên truyền thống của người Cơ Ho.
Và không gian trưng bày.
Giới thiệu những sản phẩm đặc trưng Đà Lạt, Lâm Đồng.
Chúng tôi muốn gửi đến quý khách trong nước và quốc tế là về giới thiệu về cái không gian lễ hội có hồng của chúng tôi.
Và nói đến rằng Lạc Dương là đặc biệt có hồng để phục vụ cho cái khách du lịch.
Và qua đó chúng tôi cũng muốn giới thiệu cho khách trong nước và quốc tế là về cái không gian du lịch.
Bản sắc văn hóa dân tộc của huyện Lạc Dương.
Mùa hội cỏ hồng Lang Biang là sự kiện văn hóa du lịch.
Nhằm tôn vinh vùng đất, con người và bản sắc văn hóa các dân tộc bản địa trên cao nguyên Lang Biang.
Thông qua mùa hội, ban tổ chức mong muốn trao gửi thông điệp.
Hãy yêu quý thiên nhiên, bảo vệ môi trường sống đến cộng đồng.